Quan hệ hữu nghị truyền thống, đoàn kết đặc biệt hiếm có giữa Việt Nam và Lào trong quá khứ cũng như hiện tại.
Luôn được các thế hệ lãnh đạo và nhân dân hai nước giữ gìn vun đắp, trở thành tài sản vô giá của hai dân tộc Việt Nam Lào.
Thời gian qua, các lực lượng chức năng của Bộ Công an hai nước vẫn duy trì quan hệ phối hợp chặt chẽ.
Ủng hộ giúp đỡ lẫn nhau trong phòng chống tội phạm cũng như tại các diễn đàn hợp tác đa phương.
An ninh trật tự ở mỗi nước được đảm bảo, vị thế của Việt Nam và Lào được quốc tế ghi nhận và đánh giá cao.
Trong tình hình hiện nay, đòi hỏi lực lượng công an hai nước cần tăng cường hợp tác chặt chẽ, toàn diện hơn nữa.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị trên cương vị công tác mới, đồng chí Khon Sỉ Nao Vạn Lạt tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được.
Của các đồng chí nhiệm kỳ trước, phối hợp chặt chẽ với các đơn vị của Bộ Công an Việt Nam.
Triển khai có hiệu quả các chương trình kế hoạch hợp tác hai bộ đi vào chiều sâu và đạt được hiệu quả thiết thực.
Góp phần làm sâu sắc quan hệ hữu nghị, tình đoàn kết đặc biệt, sự hợp tác toàn diện giữa hai đảng, nhà nước và nhân dân hai nước nói chung.
Giữa lực lượng công an hai nước nói riêng.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp, đồng chí Khon Sỉ Nao Vạn Lạt khẳng định.
Trên cương vị công tác mới sẽ tiếp tục là cầu nối, góp phần củng cố mối quan hệ hợp tác hữu nghị đặc biệt giữa hai quốc gia nói chung.
Giữa Bộ Công an Lào và Bộ Công an Việt Nam nói riêng phát triển lên tầm cao mới vì lợi ích của nhân dân hai nước.
Trong khuôn khổ quan hệ đối tác chiến lược toàn diện vì hòa bình, hợp tác và phát triển bền vững.
và hướng tới kỷ niệm ba mươi năm bình thường hóa quan hệ ngại giao việt nam hoa kỳ một nghìn chín trăm chín mươi năm hai nghìn hai mươi năm
Vào chiều ngày hôm qua tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp ông Mark Knapper, Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam.
Để thúc đẩy hơn nữa quan hệ song phương Việt Nam Hoa Kỳ nói chung và quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an với các đối tác Hoa Kỳ nói riêng.
Tại buổi tiếp, Đại tướng Tô Lâm đề nghị hai bên tiếp tục hợp tác chặt chẽ, sớm có các bước đi cụ thể.
Có các giải pháp, cơ chế hợp tác phù hợp, thiết thực trên các lĩnh vực để triển khai có hiệu quả các cam kết.
Trong triển khai quan hệ đối tác chiến lược toàn diện đã được lãnh đạo cấp cao hai nước thống nhất nhân dịp chuyến thăm của Tổng thống Biden vừa qua.
Bộ trưởng Tô Lâm cũng đề nghị phía Hoa Kỳ sớm hoàn tất quá trình xem xét và công nhận cấp quy chế kinh tế thị trường cho Việt Nam.
Đồng thời, tăng cường hợp tác chuyên ngành với Bộ Công an, thúc đẩy việc sớm ký kết hiệp định tương trợ tư pháp về hình sự.
Hiệp định dẫn độ, hiệp định chuyển giao người bị kết án phạt tù nhằm tạo khuôn khổ pháp lý.
Góp phần tăng cường hợp tác mạnh mẽ hơn nữa trong lĩnh vực thực thi pháp luật giữa hai bên, đẩy mạnh đấu tranh phòng chống tội phạm và hợp tác nâng cao năng lực.
Trân trọng cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp đoàn.
Đại sứ Mark Knapper khẳng định, Đại sứ quán Hoa Kỳ sẽ tiếp tục phối hợp, làm việc chặt chẽ với các đơn vị chức năng của Bộ Công an Việt Nam.
Để triển khai có thực chất và hiệu quả các nội dung hợp tác hai bên cùng quan tâm.
Đặc biệt là các nội dung hợp tác đã được lãnh đạo cấp cao thống nhất theo khuôn khổ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ vì hòa bình, hợp tác và phát triển bền vững.
Chiều qua tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Tại lễ khai giảng khóa huấn luyện công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia công an nhân dân năm.
2024 tại Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
2024, Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng đã hoàn thành việc tuyển quân.
Và tổ chức khai giảng khóa huấn luyện cho 1.868 chiến sĩ mới tại hai địa điểm huấn luyện phía Bắc và phía Nam.
Sau khi tiếp nhận quân theo kế hoạch, Trung tâm huấn luyện và bồi dưỡng nghiệp vụ đã chỉ đạo các đội công tác chuyên môn.
Tổ chức cấp phát quân trang theo quy định, 100% chiến sĩ được cấp tài liệu học tập, bố trí ổn định nơi ăn, ở, sinh hoạt, học tập cho chiến sĩ.
Đảm bảo vệ sinh môi trường và vệ sinh an toàn thực phẩm.
Phát biểu chỉ đạo tại lễ khai giảng, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng.
Quán triệt các đơn vị trực thuộc làm tốt công tác quản lý, huấn luyện đảm bảo chất lượng chiến sĩ mới, đáp ứng mục tiêu yêu cầu đề ra.
Các cán bộ trực tiếp làm công tác quản lý, huấn luyện chiến sĩ mới cần tận tình, kiên trì hướng dẫn, giúp đỡ.
Chỉ bảo cho chiến sĩ mới từng bước bắt nhịp, làm quen với môi trường, kỷ luật công an nhân dân.
Đối với các chiến sĩ mới, phải chấp hành nghiêm các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, nội quy, quy định của ngành.
Đoàn kết nội bộ, thân ái giúp đỡ đồng chí, đồng đội trong huấn luyện, học tập, sinh hoạt, phấn đấu hoàn thành tốt mục tiêu, yêu cầu đề ra của khóa huấn luyện.
Nhân dịp này, Cục Cảnh sát Quản lý trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc, trường giáo dưỡng tổ chức phát động Tết trồng cây, đời đời nhớ ơn Bác Hồ năm 2000.
Đây là hoạt động hết sức ý nghĩa, thiết thực nhằm hưởng ứng ngày Chủ tịch Hồ Chí Minh phát động Tết trồng cây và chương trình trồng 1 tỷ cây xanh vì một Việt Nam xanh do Thủ tướng Chính phủ phát động. Vào sáng.
Hôm qua tại Hà Nội, Trung tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến dự chỉ đạo.
Lễ khai giảng khóa huấn luyện công dân thực hiện nghĩa vụ tham gia Công an Nhân dân năm 2024 và phát động Tết trồng cây vì một Việt Nam xanh Xuân Giáp Thìn 2024 do Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động tổ chức.
Năm 2024, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động được giao chỉ tiêu huấn luyện trên 16.000 công dân.
Trên cơ sở chỉ tiêu huấn luyện, Bộ Tư lệnh đã giao 12 đơn vị tiếp nhận, huấn luyện tại 19 địa điểm trên cả nước, chỉ đạo các phòng chức năng và các đơn vị huấn luyện khẩn trương rà soát, tham mưu.
Thực hiện công tác chuẩn bị phục vụ tiếp nhận và tổ chức huấn luyện chiến sĩ mới.
Phát biểu tại lễ khai giảng, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long ghi nhận, biểu dương những kết quả, thành tích mà Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã đạt được trong công tác tuyển quân và tổ chức huấn luyện chiến sĩ mới thời gian qua.
Để nâng cao chất lượng công tác huấn luyện chiến sĩ mới, sẵn sàng đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác, Thứ trưởng Nguyễn Văn Long yêu cầu Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động làm tốt công tác quản lý, huấn luyện, thực hiện nghiêm phương châm rèn cán, luyện quân, lấy kỷ luật kỷ cương là nền tảng để huấn luyện chiến sĩ mới, quan tâm chăm lo đời sống vật chất, tinh thần, thực hiện đầy đủ chế độ, chính sách, chăm sóc sức khỏe đối với chiến sĩ, tăng cường công tác giáo dục chính trị, tư tưởng, đặc biệt là giáo dục tinh.
Thần yêu nước, truyền thống vẻ vang, anh hùng của lực lượng công an nhân dân để chiến sĩ mới yên tâm, cố gắng rèn luyện, học tập đạt kết quả cao nhất. Tại buổi lễ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động cũng đã tổ chức phát động Tết trồng cây vì một Việt Nam xanh Xuân Giáp Thìn năm 2024. Bộ Tư lệnh đặt mục tiêu đến năm 2025 sẽ trồng được 150.000 cây xanh. Vào sáng ngày 5 tháng 3, Cục Công nghệ Thông tin đã tổ chức hội nghị biểu dương, tôn vinh, nhân rộng điển hình tiên tiến năm 2023 và công bố quyết định áp dụng hệ.
bộ tư lệnh đạt mục tiêu đến năm hai nghìn hai mươi năm sẽ trồng được một trăm năm mươi cây xanh
Từ đó tạo điều kiện thuận lợi để các điển hình tiên tiến được phát huy năng lực, trí tuệ, nâng cao hiệu quả các mặt công tác, góp phần thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ chính trị của đơn vị được giao, góp phần xây dựng lực lượng công nghệ thông tin Công an Nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.

từ đó tạo điều kiện thuận lợi để các điển hình tiên tiến được phát huy năng lực trí tuệ nâng cao hiệu quả các mặt công tác trí tuệ nâng cao hiệu quả các mặt công an nhân dân thật sự chăm sạch vững mạnh chính quy tình nguyện hiện đại